Chí Minh tố cáo Lã Quốc Trưởng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với các nội dung như trên. Còn tại thành phố Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Tôn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng. Trước đó, Công an quận Hải Châu phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Tôn cùng với một chủ tài khoản ngân hàng đến ngân hàng mở phong tỏa rút số tiền hơn 1 tỷ đồng. Qua làm việc, Tôn khai nhận được một thanh niên chưa rõ lai lịch thuê đến Đà Nẵng để tìm chủ tài khoản và rút hết số tiền trong thẻ đem về. Xong việc sẽ được trả công. Mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định từ tháng 3 năm 2023 đến nay, Tôn còn thực hiện hành vi thu thập, mua gần 400 thông tin tài khoản ngân hàng của người khác để bán lại cho các đối tượng.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Ninh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Văn Dương sinh năm 1997, trú tại thôn 2 xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao.
Dịch dân sự. Trần Văn Dương là đối tượng nghiện ma túy không có công việc ổn định. Tuy nhiên, khi khách có nhu cầu vay tiền, đối tượng sẽ tiến hành xác minh rồi cho khách vay từ 20 triệu đồng đến 50 triệu đồng một người dưới hình thức trả góp cả gốc và lãi theo ngày với lãi suất từ 110% một năm trở lên kèm theo các lệ phí khác.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ tháng 6 đến tháng 7 năm 2020 và tháng 3 năm 2021 đến ngày bị bắt.
Thì Dương đã cho một người dân ở xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên vay 70 triệu đồng với lãi suất một trăm.
Tổng số tiền người vay trả lãi cho Trần Văn Dương là 26 tháng liên tiếp đối với các khoản vay trên là gần 150 triệu đồng, Dương thu lợi bất chính khoảng 100 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Dương, lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại di động, thẻ ngân hàng, xe mô tô, các giấy tờ có liên quan.
Đáng chú ý, quá trình khám xét, cơ quan công an còn phát hiện Dương đang nuốt một túi ni lông, bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng dạng cục vào bụng, nghi là ma túy.
Thưa quý vị, Đồng Nai là tỉnh có số lượng khu công nghiệp nhiều nhất với 32 khu công nghiệp.
Các khu công nghiệp này đóng vai trò quan trọng và then chốt trong các hoạt động sản xuất tại khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam.
Vì thế, việc bảo đảm an ninh trật tự tại đây là rất quan trọng nhằm phục vụ tốt nhất cho quá trình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp cũng như an toàn của người lao động.
Đồn công an khu công nghiệp Biên Hòa thời gian qua đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp từ công tác tuần tra kiểm soát đến các hoạt động nghiệp vụ.
Phối hợp với các lực lượng chức năng nhằm bảo đảm an ninh trật tự cho 4 khu công nghiệp Biên Hòa 1, Biên Hòa 2, Loteco, Amata, thành phố Biên Hòa.
Đây là lực lượng công an cơ sở gần nhất và trực tiếp trong việc tiếp nhận và xử lý thông tin về tội phạm tại các khu công nghiệp như trộm cắp, cướp giật, làm giả giấy tờ, ma túy, đua xe trái phép.